Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự vừa được chúng tôi cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất hồ sơ.
Và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Kiều Tiến Tâm.
Sinh năm 1994, trú tại thành phố Lào Cai về hành vi giết người.
Tâm chính là đối tượng đã uống rượu nhưng vẫn điều khiển phương tiện giao thông.
Thậm chí có hành vi không chấp hành hiệu lệnh, tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra.
Và đâm thẳng vào một đồng chí cảnh sát giao thông trong khi đang thi hành nhiệm vụ.
Kết quả điều tra xác định vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 2, tổ công tác thuộc công an tỉnh Lào Cai.
Do thiếu tá Quách Văn Trường, phó đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng tiến hành kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn tại km 39+900 đại lộ Trần Hưng Đạo, quốc lộ 4E.
phát hiện một nam thanh niên đi xe máy biển kiểm soát hai mươi bốn p năm mươi hai nghìn tám trăm năm mươi chín
Chở theo một người điều khiển với tốc độ cao có biểu hiện vượt phóng nhanh lạng lách.
Lúc này thiếu tá Trường ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng người điều khiển phương tiện là Kiều Tiến Tâm không chấp hành hiệu lệnh.
Tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra và đâm thẳng vào đồng chí Trường.
Khiến đồng chí Trường bị hất văng lên cao, ngã xuống lòng đường bị thương rất nặng.
Tiến hành đo nồng độ cồn đối với Tâm, kết quả là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hành vi của bị can Kiều Tiến Tâm đủ các yếu tố.
Cấu thành tội danh giết người quy định tại khoản 1 điều 123 của Bộ luật Hình sự.
Liên quan đến vụ giết người xảy ra vào ngày 8 tháng 2 tại phường Hòa Hiệp Nam, thị xã Đông Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Thân, sinh năm 1978, trú tại thị xã Đông Hòa để điều tra về tội giết người.
Do có mâu thuẫn trong lúc.
Vay mượn tiền, vào lúc 23 h ngày 8 tháng 2, Thân đã gọi điện nhắn tin cho Trương Công Thử, sinh năm 1986 đòi tiền.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, sau khi ăn nhậu, Thử cùng Nguyễn Đồng Dương và Trương Tuấn Huy vào nhà thân.
Để nói chuyện và xảy ra cãi nhau. Thân dùng một con dao tự chế đâm Thử gây thương tích.
Lúc này Dương vào can ngăn cũng bị Thân dùng dao chém vào vùng mặt gây thương tích.
Thử được người thân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Thân bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên ra thông báo truy tìm.
Đến ngày 12 tháng 2, Thân đã đến cơ quan công an đầu thú.
Các lực lượng cứu hộ quốc tế trong đó có Việt Nam vẫn đang khẩn trương tìm kiếm cứu nạn.
Tại những khu vực hứng chịu trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã hơn một tuần sau trận động đất đầu tiên, cho tới tối ngày hôm qua, các đội cứu hộ vẫn tìm.
Và cứu được 10 người còn sống khỏi các đống đổ nát. Tại tỉnh Hatay, có 3 người được cứu sống.
trong ngày mười bốn tháng hai
Các lực lượng cứu hộ của Việt Nam với các thiết bị chuyên dụng và chó nghiệp vụ.
Cũng đã đóng góp khá hiệu quả, hỗ trợ xác định được một số điểm có nạn nhân.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị vừa ra lệnh.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 đối tượng.
Liên quan đến các sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706G.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện các đối tượng.
Thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706G ở xã Hòa Đông, huyện Crong Park.
Nhận tiền của các lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật.
Đăng kiểm phương tiện xe cơ giới, bỏ qua lỗi kỹ thuật và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối tượng.
Đối với đối tượng Lại Phú Hợp, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706G.
Cùng 6 đối tượng có liên quan.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, 13 đối tượng gồm 6 nam 7 nữ.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an huyện Hà Trung phát hiện.
Tại quán karaoke Đức Phúc do Hoàng Thị Thảo ở xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung làm chủ.
Lực lượng công an bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tăng vật là ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Xét nghiệm nhanh, cả 13 đối tượng đều dương tính với các chất ma túy.
Được biết, quán karaoke Đức Phúc đang bị tạm đình chỉ hoạt động.
Do không bảo đảm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa triệt xóa một điểm cờ bạc tại ấp Nhân Hòa, xã Nhân Nghĩa A, huyện Châu Thành A. Lực lượng làm nhiệm vụ giữ tại hiện trường 18 đối tượng cùng gần 34 triệu đồng, 17 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối

lực lượng làm nhiệm vụ giữ tại hiện trường mười tám đối tượng cùng gần ba mươi bốn triệu đồng
mười bảy điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan

Tạm giữ một xe ô tô, ba điện thoại di động và các tài liệu có liên quan.
Chỉ vì mâu thuẫn trong khi tham gia giao thông, bốn đối tượng đã chặn xe container để đuổi đánh tài xế, gây ách tắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 4 đối tượng Phạm Văn Sơn, Trương Văn Minh, Nguyễn Thành Long và Nguyễn Đình Nam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 2 tại quốc lộ 5A thuộc địa phận phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào.
Xe ô tô container do Đỗ Văn Tuấn ở Hải Dương điều khiển xảy ra mâu thuẫn trong quá trình tham gia giao thông.
Với xe ô tô do Phạm Văn Sơn điều khiển chở theo ba đối tượng trên.
Sơn điều khiển xe đuổi theo container và chặn đầu xe.
Sau đó hai bên xảy ra cãi vã rằng co rồi dùng tuyếp sắt, bàn cào, gậy gỗ, gậy tre, điếu cày đánh đuổi nhau.
Gây ách tắc giao thông trên đoạn đường quốc lộ 5A hướng đi Hà Nội - Hải Dương.
Công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đăng Độ.
Tuổi ở xã Việt Thống về hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an làm rõ vào khoảng thời gian từ 19 h đến 20 h hàng ngày, Độ đi xe máy không biển kiểm soát.
Lang thang trên các trục đường thuộc khu công nghiệp Quế Võ 1 và các địa bàn giáp danh với khu công nghiệp.
Khi thấy có người đi bộ một mình tay cầm điện thoại.
Độ điều khiển xe áp sát cướp giật điện thoại rồi bỏ chạy.
Nguyễn Đăng Độ đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vẫn đang trong thời gian thử thách thì lại tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Quế Võ thông báo ai là bị hại trong các vụ cướp giật tài sản trên.
Liên hệ với cơ quan công an để phối hợp điều tra.